Đã thực hiện 11 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Bắc Giang. Hiện lực lượng công an đã thu giữ 6 chiếc xe mô tô cùng nhiều tang vật khác. Ngày hôm nay, Công an xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, trên địa bàn xã vừa xảy ra một vụ cháy chết người trong nhà nghỉ.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, ông Nguyễn Việt Anh, chủ nhà nghỉ Việt Anh ở thôn Trung An, xã Bình Thạnh, phát hiện tại một phòng nghỉ lửa bốc cháy.
Sau khi dùng bình xịt dập lửa thì phát hiện người khách tên là Nguyễn Quang Chính, trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, thuê phòng trước đó bị cháy.
Ông Anh đã đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong ngay sau đó.
Trước đó, Nguyễn Quang Chính đã mua hai căn xăng gần 20 lít đến thuê phòng nghỉ.
Theo gia đình nạn nhân, Nguyễn Quang Chính đã có biểu hiện buồn chán về chuyện gia đình.
Tại bến xe khách thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Dương Thị Mão đang có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ là một bao tải dứa đựng 33,6 kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Mão khai nhận đã mua số pháo trên với giá 4 triệu đồng, vận chuyển về miền xuôi tiêu thụ để kiếm lời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tạm giữ 152 kg phụ phẩm và hộp nhựa dùng để chiết xuất.
Đóng gói mỹ phẩm của hai đối tượng là Nguyễn Thị Ngọc Thanh cùng với em trai là Nguyễn Duy Kha đều trú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Các đối tượng khai nhận số hàng hóa nói trên được mua từ thành phố Hồ Chí Minh đưa về huyện Đức Trọng để thực hiện hành vi chiết xuất mỹ phẩm.
Sau đó giả nhãn mác của các thương hiệu mỹ phẩm nổi tiếng trong và ngoài nước, đem đi tiêu thụ tại các cửa hàng mỹ phẩm và tiệm uốn tóc trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Với giá từ 70.000 đồng đến 200.000 đồng một sản phẩm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Trong khi đó, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ cũng vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô khách vận chuyển 11 kg vảy tê tê và nhiều quần áo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô khách do Ma Tiến Mạnh điều khiển chạy tuyến Hà Nội Hà Giang vận chuyển trái phép 11 kg vảy tê tê, 621 chiếc quần áo các loại và 5 bộ phụ tùng ô tô.